Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo về tăng cường tính nghiêm minh và công bằng trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Đến nay, tất cả các điểm thi trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã hoàn tất việc lắp đặt camera giám sát.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã chi hơn 1,7 tỷ đồng để lắp đặt camera tại 23 điểm thi, phòng lưu trữ đề thi và bài thi ở mỗi điểm thi.
Mỗi phòng được lắp đặt hai camera, phía ngoài phòng lưu trữ đề thi và bài thi cũng sẽ lắp thêm hai camera để giám sát.
Ban chỉ đạo thi của tỉnh cũng thành lập 6 đoàn kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, khu vực bảo quản đề thi, bài thi của thí sinh, việc ăn ở của giám thị và những thí sinh ở xa.
Hiện tại công tác chuẩn bị của các trường đã cơ bản hoàn thành.
Các trường đã chủ động khắc phục những bất cập khó khăn như liên hệ với các hộ dân xung quanh trường, sửa sang lại khu nhà ký túc xá để bố trí nơi nghỉ ngơi cho phụ huynh, học sinh và các giám thị nếu có nhu cầu.